Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai họp chỉ đạo ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông có khả năng mạnh lên thành bão.
Ngày 3 tháng 6, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới nên một số tỉnh Bắc Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã có mưa vừa mưa to.
Tính đến 6 giờ ngày 4 tháng 6, Bộ đội biên phòng tại các tỉnh, thành phố ven biển đã phối hợp với các địa phương thông báo, hướng dẫn cho hơn 51.500 với hơn 248.000 lao động biết vị trí, diễn biến hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động di chuyển phòng tránh thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Và đến 9 giờ sáng ngày bốn tháng 6, ba tàu đang ở khu vực tâm áp thấp nhiệt đới và đang di chuyển khỏi vùng tâm áp thấp.
Đặc biệt tại đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã có khoảng 2.000 khách du lịch phải ở lại trên đảo, chưa về được đất liền. Bà con, đặc biệt là với du khách đang ở các khu vực trên các đảo, nhất là đối với đảo Lý Sơn thì hiện nay.
phải ở lại trên đảo chưa về được đất liền
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng khuyến cáo trong vòng 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới còn diễn biến phức tạp.
Các địa phương cần tập trung theo dõi chặt chẽ thông tin về áp thấp nhiệt đới trên các phương tiện thông tin để chủ động ứng phó với áp thấp theo phương châm 4 tại chỗ, giảm thiểu tối đa ảnh hưởng do áp thấp gây ra.